Vĩnh Phúc 305, Hải Dương 302, Quảng Nam 287, Hòa Bình 261, Thừa Thiên Huế 257, Nam Định 249, Vĩnh Long 245, Lâm Đồng 240.
Thành phố Hồ Chí Minh 226, Bà Rịa Vũng Tàu 226, Bắc Giang 223, Nghệ An 186, Đắk Lắc 181, Bình Thuận 180, Phú Thọ 166, Bạc Liêu 160.
Tuyên Quang 147, Thái Nguyên 132, Thái Bình 125, Kiên Giang 123, Hà Giang 120, Đắk Nông 117, Hậu Giang 105, Yên Bái 100, Kon Tum 98, Hà Nam 98, Lạng Sơn 96, Quảng Bình 96, Ninh Bình 93, Lào Cai 92, Phú Yên 84, Cần Thơ 77, Đồng Tháp 74, Sơn La 69, Gia Lai 62.
Điện Biên 54, Tiền Giang 53, Đồng Nai 49, Quảng Trị 45, An Giang 45, Hà Tĩnh 40, Ninh Thuận 38, Bình Dương.
37, Long An 35, Lai Châu 33, Sóc Trăng 33, Bắc Cạn 27, Cao Bằng 26.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hưng Yên giảm 301, Đắk Lắk giảm 232, Bến Tre giảm 118.
Ba địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng tăng 501, Thanh Hóa tăng 186, Trà Vinh tăng 166.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 16.261 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 70 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1, Quảng Ninh 2.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.062.128 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 20.895 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.055.722 ca, trong đó có 1.753.337 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 511.687, Bình Dương 292.180, Đồng Nai 99.388, Hà Nội 94.117, Tây Ninh 86.067.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8 692 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi một bảy trăm năm mươi sáu.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.409 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.810 ca, thở oxy dòng cao HFNC 817 ca, thở máy không xâm lấn 116 ca, thở máy xâm lấn 647 ca, ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 17 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 18 tháng 1, ghi nhận 184 ca tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh 13, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến, Bình Dương 1, Thừa Thiên Huế 1. Tại các tỉnh thành phố khác.
Đồng Tháp 30 ca trong 2 ngày, Hà Nội 12, Vĩnh Long 12, Kiên Giang 12, Bến Tre 11, An Giang 10, Hậu Giang 9, Cần Thơ 9, Bình Dương 8, Sóc Trăng 7, Tiền Giang 7, Bình Phước 6.
Đồng Nai 5, Khánh Hòa 4, Tây Ninh 4, Bình Thuận 4, Bạc Liêu 4, Lâm Đồng 3, Trà Vinh 3, Hải Dương 2, Đà Nẵng 2, Bắc Ninh 2, Ninh Bình 1, Cao Bằng 1, Quảng Trị 1, Quảng Ngãi 1, Cà Mau 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 169 ca.
tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là ba mươi năm chín trăm bảy mươi hai ca chiếm tỷ lệ một bảy so với tổng số ca nhiễm

Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, để phòng chống lây lan dịch COVID-19.
Nhất là vào những ngày Tết Nguyên đán, nhiều địa phương đã đưa ra các quy định khác nhau về việc cách ly người dân.
về quê đón tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi
Theo các luật sư, để đảm bảo thống nhất phù hợp với quy định của pháp luật và áp dụng phòng chống dịch hiệu quả.
Các địa phương cần hạn chế tối đa phiền hà, trở ngại, khó khăn cho người dân về quê đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Để phòng chống lây lan dịch COVID-19, vừa qua, gần 30 hộ dân ở xã Thiệu Phú, Thiệu Hóa, Thanh Hóa.
Được vận động và đồng ý cho chính quyền địa phương khóa cổng nhà để phòng COVID-19.
Đây là những gia đình có người từ vùng dịch cấp độ 3 vùng cam.
Vùng đỏ về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, ngay sau khi được các phương tiện truyền thông phản ánh.
Ủy ban dân huyện Thiệu Hóa đã chỉ đạo chính quyền xã Thiệu Phú mở cửa cổng cho các gia đình.
Theo một số luật sư, dù các hộ dân đồng ý.
Việc Ủy ban dân xã Thiệu Phú cho người khóa cổng và giữ chìa để phòng COVID-19.
Là vi phạm quyền tự do đi lại, cư trú.
Luật sư Nguyễn Đức Hùng, công ty luật trách nhiệm hữu hạn TGS, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Việc khóa cửa nhà dân là sai, thể hiện sự lúng túng, hoảng loạn trong phòng chống COVID-19 ở địa phương.
Hiện hàng loạt địa phương đang có những quy định khắt khe về người về quê và vấp phải phản đối như.
Tỉnh Yên Bái ban hành quy định người về từ vùng đỏ và cam đã tiêm đủ liều vaccine.
Thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 3 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phải cách ly tại nhà mười bốn ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ.
Đồng thời không phân biệt là về từ vùng nào.
Người dân đã tiêm đủ hai mũi phải tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Trong khi đó, một số địa phương như Hải Phòng, Hải Dương, Tuyên Quang yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ.
Riêng Lào Cai, Hà Nam, Nam Định chỉ cách ly về với người từ vùng đỏ.
Luật sư Đặng Văn Cường, Văn phòng Luật sư Chính pháp.
Nghỉ Tết chỉ có 9 ngày nhưng không phải ai cũng được nghỉ đủ từng đó ngày để thực hiện các quy định cách ly.
Do đó, các địa phương cần áp dụng biện pháp cách ly theo quy định phòng chống dịch của chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, không nên có những quy định thái quá.
Quý vị và các bạn thân mến, về quê đón Tết là quyền lợi chính đáng của người dân.
Bởi thế, việc các địa phương tự ra những quy định riêng làm khó người dân là không hợp lý cả về tình lẫn lý.
Trước những phản ứng của người dân về những quy định cách ly chéo ngoe.
Thì mới đây, nhiều tỉnh thành phố ở miền Trung đã nới lỏng quy định người dân về quê ăn Tết.
Quảng Ngãi bỏ xét nghiệm và cách ly đối với người về địa phương.
Tỉnh Quảng Trị, người về từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm ncov âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tại nhà 14 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Người về từ vùng vàng nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh covid mười chín.
Thì tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Người về từ vùng xanh thì không bị hạn chế đi lại.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, người về từ vùng cam đỏ.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh trong 6 tháng.
Thì tự theo dõi sức khỏe 7 ngày và xét nghiệm hai lần.
Người tiêm chưa đủ liều cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần.
Và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Người về từ vùng vàng nếu đã tiêm đủ liều.
Được tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm và báo cho cơ quan y tế.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều cách ly tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần và theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm.
Tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết chủ trương của thành phố là không ngăn sông cấm chợ.
Đảm bảo giao thông thông suốt và mọi điều kiện để người dân vui đón Tết.
Theo đó, đối với việc xét nghiệm SARS CoV 2, Đà Nẵng quy định các trường hợp bắt buộc gồm.
Người nhập cảnh từ nước ngoài vào thành phố, các trường hợp đến thành phố từ địa bàn.
Có cấp độ dịch là cấp 3, cấp 4 mà không có kết quả xét nghiệm âm tính covid 19 trong vòng 72 giờ.
Người có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Người sinh sống tại các khu vực phong tỏa, F cách ly điều trị tại nhà và người ở cùng.
Và các trường hợp khám bệnh chữa bệnh tại các cơ sở y tế được chỉ định xét nghiệm theo quy định.
Tỉnh Quảng Nam đề nghị các đơn vị liên quan tuyên truyền vận động người thân đang làm việc.
Ở nơi có dịch, không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Các tỉnh không yêu cầu test covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh cho biết, tỉnh sẽ không cách ly y tế với bà con khi về địa phương ăn Tết Nguyên đán.
Tỉnh Bình Định, Phú Yên không có quy định cách ly hay hạn chế đi lại đối với tất cả mọi người đến địa phương.
Ngành y tế yêu cầu mọi người thực hiện nghiêm túc 5K để phòng dịch.
Tỉnh Đắk Nông và Đắk Lắk sẽ thực hiện theo nghị quyết số 128 của Chính phủ khi người dân về quê ăn Tết.
Theo quy định này, việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn.
Có cấp độ dịch khác nhau.
Đối với vùng có cấp độ dịch cấp 1, cấp 2 thì không hạn chế việc đi lại.
Đối với vùng dịch cấp độ 3 thì không có hạn chế.
Nhưng có điều kiện là phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người về từ vùng dịch cấp độ 4 thì bị hạn chế.
Phải tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà.
Nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Và được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý thì có thể tổ chức cách ly tập trung thay vì cách ly tại nhà.
Công dân về Lâm Đồng ăn Tết, kể cả khách du lịch, đều được qua lại tự do.
Nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương khi về quê ăn Tết buộc phải khai báo y tế tại địa phương sinh sống.
Du khách khai báo y tế tại nơi cư trú.
Tết Nguyên đán là dịp người dân xa xứ háo hức được sum họp gia đình.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, khiến việc này trở nên khó khăn hơn.
Hiện mỗi địa phương đã đưa ra một số quy định cụ thể để đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong việc quay trở về quê đón Tết.
Mới đây, tỉnh Yên Bái vừa ban hành quy định mới.
Theo đó, tất cả công dân về địa phương nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Không phải xuất trình phiếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, người về Yên Bái phải đến trạm y tế nơi lưu trú trước khi trở về nhà.
Để khai báo y tế và được hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch, lấy mẫu xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2.
Đối với những người đã tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc khỏi bệnh trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thì thực hiện tự theo dõi sức khỏe và tuân thủ nghiêm 5K.
Riêng các trường hợp từ vùng đỏ và vùng cam thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thì thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe cho đến khi rời đi khỏi Yên Bái.
Nếu sau Tết còn ở lại thì theo dõi trong 7 ngày tiếp theo.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe, không tụ tập.
Không đến nơi tập trung đông người, tuân thủ nghiêm 5K.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương và tuân thủ nghiêm 5K.
Nếu ở tỉnh Yên Bái thời gian ngắn hơn thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú cho đến khi rời khỏi.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe, không tụ tập và không đến nơi tập trung đông người.
Tuân thủ nghiêm 5K.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái cũng khuyến cáo công dân.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho sốt.
Khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì thông báo ngay cho trạm y tế nơi lưu trú.
Để theo dõi và xử trí theo quy định.
Hướng dẫn mới của tỉnh Yên Bái được người dân đánh giá là linh hoạt.
Tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân được về quê đón Tết.
Vừa đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, địa phương này quy định người dân về Yên Bái ăn Tết phải xét nghiệm COVID-19.
Tỉnh yêu cầu các trạm y tế tuyến xã đảm bảo trực 24 trên 24 giờ.
Để tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba.
Đối với toàn bộ người dân ngoại tỉnh về địa phương trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Quý vị thân mến, trước diễn biến ngày càng có nhiều người mắc phải các triệu chứng hậu Covid.
Mới đây, Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm chính thức khai trương phòng khám di chứng COVID-19.
Tại khu phòng khám chuyên gia bệnh viện Chợ Rẫy, 201B Nguyễn Chí Thanh.
Phường 12, quận 5, tp hcm.
Theo các nghiên cứu, người nhiễm COVID-19 sau khi khỏi bệnh nhiều tuần.
Đến nhiều tháng, vẫn còn phải đối mặt với hàng loạt triệu chứng và di chứng kéo dài.
Như mệt mỏi, khó thở, ho kéo dài, giảm sự tập trung, bị huyết khối, sơ phổi.
Các dấu hiệu bất thường này không chỉ liên quan đến hệ hô hấp.
Mà còn ảnh hưởng lên hệ tim mạch, huyết học, thần kinh, tiêu hóa, nội tiết.
Dối loạn tâm lý, dối loạn giấc ngủ, suy giảm nhận thức.
Các rối loạn đa dạng này được xem là di chứng của COVID hay hậu COVID.
Và ở các bệnh nhân COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Những di chứng để lại còn ảnh hưởng nghiêm trọng hơn đến sức khỏe thể chất.
Lẫn sức khỏe tinh thần của họ.
Vì vậy, phòng khám di chứng COVID-19 của Bệnh viện Chợ Rẫy ra đời.
Với mong muốn là nơi thăm khám và điều trị chuyên sâu dành cho người bệnh sau mắc covid mười chín.
Phòng khám quy tụ các chuyên gia thuộc nhiều chuyên ngành vật lý trị liệu.
Phục hồi chức năng, dinh dưỡng và từng có kinh nghiệm điều trị cho hàng ngàn bệnh nhân COVID-19.
Phòng khám di chứng COVID-19 sẽ khám tầm soát và điều trị toàn diện các di chứng của bệnh.
Đồng thời đánh giá nhu cầu can thiệp về dinh dưỡng, vật lý trị liệu.
Phục hồi chức năng cho bệnh nhân sau mắc covid mười chín.
Nhất là những người từng bị COVID-19 mức độ nặng, nguy kịch hoặc suy giảm sức khỏe sau khi khỏi bệnh.
Những di chứng hậu COVID-19 khiến nhiều người mệt mỏi và mất tự tin trong cuộc sống.
Mọi triệu chứng cần được phát hiện và điều trị sớm nhất có thể.
Xin được chuyển sang các diễn biến về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Theo dữ liệu sơ bộ của Trung tâm Y học Seba Israel cho thấy.
Liều vaccine thứ tư giúp tăng kháng thể, nhưng có thể không đủ để chống lây nhiễm Omicron.
Julie Rilep Ochai, giám đốc đơn vị ngăn ngừa và kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Tại trung tâm y học Sheba Israel hôm 17 tháng 1 công bố kết quả nghiên cứu tiêm mũi thứ tư.
với nhân viên y tế bằng hai loại vaccine Pfizer và Moderna.
Siri Ochai nói, chúng tôi phát hiện sau khi tiêm mũi thứ tư 2 tuần.
Vaccine Pfizer có tác dụng tăng lượng kháng thể và kháng thể trung hòa.
Nó thậm chí còn cao hơn một chút.
Sau khi tiêm liều thứ ba. Tuy nhiên, có lẽ chưa đủ để chống lại Omicron.
Nghiên cứu được tiến hành từ tháng 12 năm 2021 khi trung tâm y học.
Bắt đầu thử nghiệm tiêm mũi vaccine thứ tư cho người mạnh khỏe.
Trước khi triển khai mũi tiêm bổ sung cho người có nguy cơ cao.
Đây là nghiên cứu đầu tiên kiểu này trên thế giới.
Trong nhóm nhân viên y tế tiêm mũi thứ tư, 150 người được tiêm vaccine Pfizer.
Người tiêm Moderna và một nhóm nhân viên không tiêm liều thứ tư để đối chứng.
Chay, các nhà nghiên cứu nhận thấy nồng độ kháng thể ở những người tiêm mũi thứ tư có tăng.
Nhưng chưa đủ để chống lại khả năng lây nhiễm của Omicron.
Bà cũng cho hay số ca nhiễm ở người tiêm mũi thứ tư thấp hơn một chút.
So với đối với nhóm đối chứng, trong khi khác biệt giữa người tiêm Pfizer và Moderna là không đáng kể.
Zirep Ochai nói, tôi cho rằng quyết định cho phép tiêm mũi vaccine thứ tư.
Với nhóm dân số dễ bị tổn thương là đúng.
Nó có thể mang lại một chút lợi ích.
Nhưng có lẽ không.
Để hỗ trợ quyết định tiêm mũi thứ tư cho tất cả người dân.
Israel là nước đi đầu thế giới về triển khai tiêm vaccine và sau đó là tiêm mũi tăng cường.
Với hơn 65% dân số, 9,4 triệu người đã được tiêm hai liều vaccine.
Tuy nhiên, tốc độ triển khai tiêm chủng nhanh khiến Israel sớm phải đánh giá hiệu quả.
Và tốc độ suy giảm khả năng miễn dịch.
Nếu trong năm 2022, thế giới không thể khống chế hiệu quả dịch bệnh.
Nền kinh tế toàn cầu tiếp tục bị tổn thương và thế giới có thể một lần nữa.
Rơi vào vòng xoáy đại suy thoái.
Báo Hong Kong Economic Herald nhận định năm 2022 sẽ lại là năm đầy thách thức.
Đối với các nền kinh tế trên thế giới.
Mức độ nghiêm trọng của tình hình không hề thua kém 2 năm trước đó.
Rủi ro và nguy cơ mà nền kinh tế toàn cầu đối diện sẽ gia tăng.
Việc có hóa giải hiệu quả những rủi ro và né tránh được những nguy cơ hay không.
Cần đến sự phối hợp hành động chung tay đối phó của các nền kinh tế trên toàn cầu.
Các rủi ro lớn đe dọa triển vọng kinh tế toàn cầu năm nay là.
Dịch bệnh và lạm phát.
Tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Có thể một lần nữa khiến nền kinh tế toàn cầu tổn thương.
Các biến thể mới của virus SARS-CoV-2 liên tục xuất hiện.
Thậm chí có xu hướng ngày càng mạnh.
Dịch bệnh ở Mỹ và châu Âu dường như đang rơi vào trạng thái mất kiểm soát.
Trong khi nhiều nước đang phát triển do nguồn lực tài chính hạn chế.
Điều kiện y tế lạc hậu, đang gặp phải rất nhiều khó khăn thách thức.
Nếu trong năm 2022, thế giới không thể khống chế hiệu quả dịch bệnh.
Nền kinh tế toàn cầu tiếp tục bị tổn thương và thế giới có thể một lần nữa.
Rơi vào vòng xoáy đại suy thoái.
Trong khi đó, lạm phát cao ở Mỹ và châu Âu có thể sẽ gây thiệt hại.
Cho nhiều quốc gia và khu vực.
Từ giữa năm 2021 đến nay, lạm phát của Mỹ và châu Âu liên tục tăng mạnh.
Trong đó, tỷ lệ lạm phát tháng 11 năm 2021 của Mỹ là 6,8.
Mức cao nhất trong 40 năm qua.
Con số này của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone là 5%.
Cũng là mức cao nhất trong 25 năm.
Tình hình của châu Âu và Mỹ cơ bản tương đồng.
Lạm phát cao sẽ không thể được giải quyết trong ngắn hạn.
Tăng trưởng toàn cầu năm 2022 được dự báo ở mức 4,1.
Tăng trưởng kinh tế chậm lại sẽ đi kèm với gia tăng khoảng cách về tốc độ tăng trưởng.
Giữa các nền kinh tế phát triển và các nền kinh tế mới nổi và đang phát triển.
Trong 24 giờ qua, tính đến 6 giờ sáng ngày 18 tháng 1, thế giới.
Ghi nhận thêm 1.862.574 trường hợp mắc COVID-19 và 4.481 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 330 triệu ca.
Trong đó trên 5,56 triệu người không qua khỏi.
Một thông tin buồn nữa đối với nước Pháp.
Đó là quốc gia này vừa ghi nhận ngày người nhập viện vì COVID-19 cao nhất từ trước đến nay.
Tăng 888 ca lên mức 25.775 ca.
Đây là mức tăng cao nhất trong một ngày kể từ đầu tháng 11.
Năm 2020, trước khi chiến dịch tiêm phòng được triển khai tại Pháp.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 điều trị trong bệnh viện cao nhất trước đó.
Là hơn 25.000 ca ghi nhận hôm 17 tháng 12 năm 2020.
Theo Bộ Y tế Pháp, số ca phải điều trị tích cực tại nước này hôm 17 tháng 1.
Đã tăng 61 ca lên 3.913 ca sau khi giữ ở mức ổn định trong vòng 4 ngày trước đó.
Viện Nghiên cứu Pasteur tuần trước cho biết đơn vị này từng dự báo.
Số ca nhiễm biến thể Omicron sẽ tăng lên mức cao đỉnh điểm vào giữa tháng 1.
Kế đó, số ca nhập viện sẽ lập đỉnh vào nửa cuối tháng này.
Hôm 16 tháng 1 vừa qua, Bộ Y tế Pháp thông báo ghi nhận hơn 278.000 ca mắc mới COVID-19 trên cả nước.
Giảm 6% so với tuần trước đó và là mức giảm theo tuần lần đầu tiên trong năm 2021.
Số ca mắc mới trung bình trong 7 ngày tính đến ngày 16 tháng 1 tại Pháp.
Cũng đã giảm xuống mức 294.452 ca.
Đúng một ngày sau khi lập đỉnh mới với trung bình hơn 297.000 ca trên một ngày trong vòng 7 ngày.
Tính đến ngày 15 tháng 1.
Đây là mức giảm lần đầu tiên kể từ giữa tháng 11 năm 2020.
Thời điểm ghi nhận số ca nhiễm mới trung bình khoảng 10.000 ca một ngày.
Quốc hội Pháp ngày 16 tháng 1 cũng đã phê chuẩn các biện pháp phòng dịch mới nhất của chính phủ.
Trong đó có việc yêu cầu xuất trình thẻ thông hành vaccine khi tới các địa điểm công cộng.
Như nhà hàng, quán cà phê, dạp chiếu phim và đi các chuyến tàu chặng dài.
Còn tại Trung Quốc, Tổng công ty Bưu chính ngày 17 tháng 1 đã ra thông cáo cho biết.
Nhân viên cần khử khuẩn toàn bộ phong bì thư quốc tế càng sớm càng tốt.
Đồng thời yêu cầu những người xử lý bưu phẩm từ nước ngoài phải tiêm liều vaccine tăng cường.
Cơ quan này cũng kêu gọi người dân hạn chế đặt mua và nhận hàng từ những nước và khu vực.
Có nguy cơ đại dịch cao, nhấn mạnh thư nội địa sẽ được xử lý ở khu vực riêng biệt để tránh lây nhiễm chéo.
Thông báo được đưa ra một ngày sau khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Bắc Kinh.
Phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên ở thủ đô đã nhận thư từ Canada.
Làm dấy lên nghi vấn đây là nguyên nhân khiến biến chủng này xâm nhập thành phố.
Phó Giám đốc CDC Bắc Kinh Bàng Tinh Hỏa nói.
Chúng tôi không loại trừ khả năng người đó đã nhiễm biến chủng khi tiếp xúc với đồ từ nước ngoài.
Bà Bàng thêm rằng giới chức y tế Bắc Kinh đã kiểm tra thư của người đàn ông nhiễm Omicron.
Sau khi biết người này thi thoảng nhận được thư từ nước ngoài.
Kết quả xét nghiệm cho thấy biến chủng Omicron tồn tại trên bức thư từng được vận chuyển qua Mỹ.
Và đặc khu Hồng Kông trước khi tới Bắc Kinh hôm 11 tháng 1.
CDC Bắc Kinh không tìm thấy bằng chứng cho thấy bệnh nhân đã tiếp xúc với nhóm nguy cơ cao.
Như người đi từ nước ngoài, các vùng dịch ở Trung Quốc hay các trường hợp dương tính.
Hoặc những người tiếp xúc gần với họ.
Giới chức Trung Quốc nhiều lần thông báo phát hiện nCoV trên bề mặt hàng nhập khẩu, thường là hàng đông lạnh.
Một số nhà nghiên cứu và cơ quan y tế nước khác tỏ ra hoài nghi giả thuyết này.
Cho rằng virus không thể tồn tại đủ lâu trên các bề mặt vật thể.
Hiện tại, ít nhất 5 tỉnh và thành phố tại Trung Quốc đã ghi nhận ca Omicron cộng đồng.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, 14 tỉnh phát hiện người nhập cảnh mang biến chủng này.
Nước này hiện ghi nhận hơn 105.000 ca nhiễm nCoV, trong đó 4.636 người đã chết.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất bắt nguồn từ các ổ dịch tại Thiên Tân và An Dương.
Những địa phương đầu tiên ghi nhận ca Omicron trong cộng đồng.
Quý vị thân mến, như vậy Trung Quốc vẫn quyết tâm duy trì chiến lược không Covid.
với mục tiêu đưa ca nhiễm về không, bất chấp tỷ lệ người dân tiêm chủng đầy đủ lên tới.

Các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước và thế giới
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.